Thưa quý vị, mới đây, Thủ tướng Chính phủ vừa ký quyết định số 36 bãi bỏ một số văn bản quy phạm pháp luật do Thủ tướng Chính phủ ban hành.
Trong 22 văn bản quy phạm pháp luật bị bãi bỏ, có một số văn bản như quyết định số 93 năm 1999 của Thủ tướng Chính phủ.
Về chế độ bồi dưỡng đối với kiểm soát viên đê điều tham gia trực tiếp xử lý sự cố khi có báo động lụt bão.
Quyết định số 150 năm 2003 về việc sửa đổi bổ sung quyết định về quản lý xuất khẩu nhập khẩu hàng hóa.
Thời kỳ 2001 đến năm 2005 và quyết định số 79 năm 2002 về quản lý việc thu các chương trình truyền hình của nước ngoài.
Quyết định số 134 năm 2004 về một số chính sách hỗ trợ đất sản xuất, đất ở, nhà ở và nước sinh hoạt.
Cho hộ đồng bào dân tộc thiểu số nghèo, đời sống khó khăn. Quyết định số 36 sẽ có hiệu lực thi hành.
từ ngày ba mươi tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi